Ngày 17 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt 9 tháng tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1982, trú tại thôn Phước Viên, xã Quế Trung, huyện Nông Sơn.
Về tội chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm tra y tế.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 6 tháng 4, Phương trên đường đi làm về đến điểm chốt chặn kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại chân đèo Le thuộc xã Sơn Viên, huyện Nông Sơn.
Anh Phạm Ngọc Dưỡng, cán bộ công an huyện Nông Sơn, tổ trưởng tổ chốt chặn, đã yêu cầu Phương xuống xe và khai báo y tế.
Sau khi xuống xe, Phương tháo khẩu trang ra nên anh Dưỡng nhắc nhở thì Phương có hành vi chống đối.
Lấy cào lúa cho một nhà dân đánh vào người anh Dưỡng nhưng anh này tránh kịp.
Ngay sau đó, công an xã Sơn Viên đã đến lập biên bản và bàn giao Phương cho công an huyện Nông Sơn xử lý.